Theo thông tin mới nhất về lịch sửa chữa tuyến cáp quang biển kết nối Đông Nam Á với Hoa Kỳ.
Nhánh F1H dự kiến sẽ được sửa xong vào ngày 9 tháng 1.
Có nghĩa là lùi một tuần so với kế hoạch ban đầu.
Dự kiến sẽ hoàn thành trước Tết Nguyên đán.
Sự cố trên nhánh S1I của tuyến cáp biển AAG dự kiến sẽ được khắc phục xong vào ngày 15 tháng 1.
Còn sự cố trên tuyến cáp biển kết nối châu Á, châu Phi và châu Âu AAE 1.
Sẽ được sửa chữa từ ngày 22 tháng 1 và dự kiến hoàn thành vào ngày 27 tháng một.
Sự cố trên hai nhánh S2 và S1 của tuyến cáp biển Liên Á Ia.
Dự kiến sẽ lần lượt được sửa xong vào các ngày 29 tháng 1 và ngày 3 tháng 2.
Trước đó ngày 22 tháng 12 năm 2019, ba tuyến cáp quang liên châu lục cùng đồng thời gặp sự cố.
Khiến lưu lượng đường truyền internet của Việt Nam đi quốc tế ước tính bị giảm ba mươi.
Với kế hoạch khắc phục các sự cố như trên, dung lượng internet Việt Nam đi quốc tế.
Trên tuyến cắp biển AAG sẽ được khôi phục 100% trước đợt nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.